Để thực hiện hiệu quả các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 ngày 5 tháng 9.
Thành phố Thanh Hóa đã phát đi thông báo khẩn cấp về thời gian thực hiện kiểm soát người.
Phương tiện di chuyển trong nội thành tính từ ngày 6 đến mùng 8 tháng 9.
Buổi sáng từ 6 giờ 30 phút đến 7 giờ 15 phút, từ 11 giờ 15 phút đến 12 giờ.
Buổi chiều, từ 13 giờ đến 13 giờ 40 phút, từ 16 giờ 30 phút đến 17 giờ 30 phút.
Ngoài các khung giờ trên, giữ nguyên việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Đối với người và phương tiện di chuyển trong nội thành thành phố.
Nếu phải đi làm nhiệm vụ được phân công, cán bộ, công chức, người lao động.
Phải có giấy giới thiệu do cơ quan đơn vị chủ quản cấp phép mới được di chuyển.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, theo thông tin từ CDC Thanh Hóa.
Tính từ 18 h ngày 4 tháng 9 đến 18 h ngày 5 tháng 9, trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận 4 ca mắc covid 19 mới.
Cả 4 ca bệnh đều được ghi nhận ở khu vực phong tỏa huyện Nga Sơn.
Như vậy, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận 384 ca dương tính cộng dồn.
Hiện có 218 bệnh nhân dương tính đang cách ly và điều trị tại Bệnh viện Phổi Thanh Hóa.
Sáu người điều trị ra khỏi viện, một ca tử vong.
Dự kiến đến ngày 7 tháng 9, thành phố Thanh Hóa sẽ hoàn thành.
Test nhanh kháng nguyên cho khoảng 440.000 người dân sống trên địa bàn thành phố.